Hôm qua ngày 3 tháng 2 tại Thanh Hóa đã diễn ra nhiều hoạt động mừng xuân, mừng 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong bầu không khí rộn ràng sắc xuân, rất nhiều nơi trên quê hương Thanh Hóa đã tổ chức các sự kiện mừng Đảng, mừng xuân.
Phát động lễ trồng cây hưởng ứng việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh, lễ xuống đồng đầu năm mới.
Cùng với đó là những hoạt động hướng về cội nguồn của bà con xa quê hương.
Với mong muốn xây dựng Thanh Hóa sớm trở thành một tỉnh kiểu mẫu của đất nước.
Toàn thể những người con Thanh Hóa nói chung đang có rất nhiều nỗ lực phấn đấu để đóng góp nhiều hơn cho quê hương đất nước.
Hướng tới lễ kỷ niệm 70 năm Bác Hồ về thăm Thanh Hóa.